Thưa quý vị, với thủ đoạn dựng lên kịch bản hù dọa ép học sinh sinh viên lên xe của mình.
Rồi chở đến chỗ vắng người, sau đó cưỡng đoạt tài sản. Trịnh Hoàng Tú, 35 tuổi, ngụ tại huyện Hóc Môn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, tp hcm khởi tố, bắt tạm giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Một số thanh thiếu niên chủ yếu là học sinh đang đi trên đường thì bị một người đàn ông tiếp cận.
Người này vu vạ cho nạn nhân đã đánh em mình và dùng lời lẽ chửi bới đe dọa.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân lên xe để chở đi gặp em trai nhằm đối chứng.
Tuy nhiên khi đến nơi khác, đối tượng yêu cầu nạn nhân đưa điện thoại để kiểm tra hay đưa ba lô rồi nhanh chóng rồ ga tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 4, Công an quận Gò Vấp đã bắt giữ đối tượng gây án là Trịnh Hoàng Tú.
Trước đó Tú đã có 3 tiền án về tội cướp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Khi bị bắt, Tú dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Tú thừa nhận đã 6 lần cưỡng đoạt tài sản tại quận Gò Vấp, quận 12 và quận Tân Phú.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.